Đại hội thi đua yêu nước tp Hcm lần thứ 7 giai đoạn 2015-2020 với chủ đề năng động.
Đổi mới sáng tạo vừa diễn ra vào sáng nay.
Dự đại hội có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước cùng lãnh đạo Trung ương và các địa phương.
Đồng hành với các phong trào thi đua của cả nước, trong 5 năm qua, phong trào thi đua yêu nước của thành phố.
Đã phát triển mạnh mẽ, trở thành ngọn cờ hiệu triệu tất cả người dân tham gia xây dựng, bảo vệ và phát triển thành phố.
Nhiều phong trào thi đua được nhân dân hưởng ứng sôi nổi, mang lại những kết quả tích cực, góp phần tạo khí thế.
Trong sản xuất kinh doanh, lao động sáng tạo, làm cho kinh tế xã hội thành phố phát triển ổn định.
Ngay cả trong những thời điểm khó khăn nhất.
Tôi rất là mong muốn mình làm được cái gì cho xã hội, trong đó mà chẳng hạn là bánh mì Thanh Long.
Tôi đã thành công về cái bằng bánh mì Thanh Long.
Cuối cùng tôi lại muốn chia sẻ cái phần cho tất cả bà con và kể cả doanh nghiệp.
Cũng đồng thời cho tôi với đoàn thể các công nhân của ABC có một cái động lực không ngừng mệt mỏi này kia là.
Mình làm ra xứng đáng thì giúp cho xã hội, rồi giúp cho kinh tế của Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Đồng chí Trương Hòa Bình.
Cho rằng phong trào thi đua yêu nước tại tp hcm tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Trong các lĩnh vực thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia.
Các phong trào thi đua đã tạo ra động lực, khí thế để thành phố thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ kinh tế, xã hội, hội nhập quốc tế của cả nước và khu vực.
Đồng chí nhấn mạnh.
Thành phố cần phải xác định và làm tốt công tác thi đua.
Công tác thi đua phải thực chất, không hình thức.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp theo tinh thần đổi mới công tác thi đua, khen thưởng.
Nhất định trong phong trào thi đua yêu nước của thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Và thổi luồng sinh khí mới cho sự phát triển của thành phố.
Tôi tin tưởng rằng phong trào thi đua yêu nước của thành phố mang tên Bác Hồ kính yêu.
Trong thời gian tới nhất định sẽ đạt được nhiều thành quả to lớn.
Đóng góp tích cực vào trong phong trào thi đua chung của cả nước.
Tại đại hội, ban tổ chức đã trao hai huân chương độc lập hạng ba.
Một huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước cho điển hình tiên tiến.
Có thành tích xuất sắc trong công tác, tặng thưởng cờ thi đua của chính phủ cho 8 tập thể.
Tặng thưởng bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố cho 85 tập thể và 102 cá nhân.
có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua của thành phố giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Lãnh đạo tp hcm đã phát động phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đồng thời ra mắt đoàn đại biểu thành phố dự đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.